Tồn dư thuốc bảo vệ thực vật tiếp tục là vấn đề mà thị trường thế giới tập trung soi xét cẩn trọng.
Liên minh châu Âu, một trong những thị trường hạt tiêu Việt Nam chiếm thị phần tốt.
Đang kiến nghị siết chặt dư lượng thuốc bảo vệ thực vật, khiến cho hạt tiêu Việt Nam gặp khó khăn.
Theo thông tin từ Hiệp hội Gia vị châu Âu, năm 2016, cơ quan này đã phân tích 799 mẫu hạt tiêu đen.
Kết quả chỉ có 17% số mẫu có mức dư lượng tối đa cho phép.
Do vậy, năm 2017, vấn đề tồn dư thuốc bảo vệ thực vật sẽ được châu Âu kiểm duyệt kỹ lưỡng.
Giới chuyên gia cho rằng nếu tình hình sản xuất hồ tiêu Việt Nam vẫn như năm hai nghìn.
Đồng nghĩa với việc năm 2017 sẽ có thể có tới trên 80% hạt tiêu của Việt Nam khó có cơ hội vào được châu Âu.
Năm ngoái, 17 lô hàng xuất khẩu hồ tiêu của Việt Nam bị thị trường EU phát hiện chứa dư lượng thuốc bảo vệ thực vật vượt mức quy định.
Mỗi năm, châu Âu tiêu thụ 40.000 tấn hồ tiêu.
Chiếm 23% tổng lượng hồ tiêu xuất khẩu của Việt Nam.